Theo báo cáo thường niên doanh nghiệp Việt Nam năm 2016-2017 vừa được Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam công bố.
Thì các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI luôn dẫn đầu về thua lỗ trong các giai đoạn.
Theo báo cáo, các năm 2008, 2009, tỷ lệ doanh nghiệp FDI thua lỗ lần lượt là 51,2% và 49.
Nhưng vẫn mở rộng đầu tư tại Việt Nam. Tính cả giai đoạn 2007-2015, tỷ lệ FDI thua lỗ cũng chiếm trên 40%.
Cho thấy dường như vấn đề chuyển giá vẫn chưa được giải quyết.
Giai đoạn 2012-2015, tỷ lệ doanh nghiệp FDI thua lỗ tăng cao trở lại cùng với xu hướng khó khăn chung của nền kinh tế.
Riêng năm 2015, tỷ lệ thua lỗ của doanh nghiệp FDI xuống vị trí thứ hai sau khu vực doanh nghiệp nhà nước.